Tại Hà Nội, dưới sự chủ trì của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phát triển điện lực, Tạp chí Năng lượng Việt Nam tổ chức hội thảo khoa học Cơ chế chính sách cho nhà đầu tư IPP phát triển nguồn điện tại Việt Nam, những vấn đề đối với nhà đầu tư.
Nếu như những năm trước, các dự án điện đều do các doanh nghiệp nhà nước xây dựng và vận hành thì đến nay, quy mô và tỷ trọng của các nhà đầu tư tư nhân đã ngày càng lớn.
Đến cuối năm 2019, trong cơ cấu nguồn điện, cả nước đã có công suất 19.253 MW thuộc khối tư nhân, chiếm tới 34,4% công suất cả nước.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Hoàng Quốc Vượng, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phát triển điện lực dự báo, từ nay đến năm 2030, nhu cầu điện sẽ tăng bình quân khoảng 7,5 đến 8% một năm, tương đương trung bình mỗi năm cần khoảng 7.500 MW công suất nguồn điện mới, với nhu cầu vốn đầu tư khoảng 7 đến 8 tỷ đô la Mỹ một năm.
Điều này chứng tỏ thị trường đầu tư, sản xuất, kinh doanh trong ngành điện là thực sự tiềm năng.
Ngay tại hội thảo, các nhà đầu tư tư nhân trong nước và quốc tế hoạt động trong lĩnh vực điện gió, điện mặt trời, điện khí, nhiệt điện than, thủy điện đã cùng nhau chia sẻ về những vấn đề vướng mắc trong phát triển các dự án điện theo hình thức IPP, nguồn phát điện độc lập và bàn giải pháp thúc đẩy các dự án nguồn điện của Việt Nam trong thời gian tới.